Thời gian qua, sức nóng của đường đua tranh cử ngày càng tăng khi Tổng thống Mỹ Joe Biden và người.
Tiền nhiệm Donald Trump liên tục tung ra nhiều chiến lược mới để giành sự ủng hộ của cử tri.
Đặc biệt, ngày 9 tháng 4, ông Joe Biden đã nới rộng khoảng cách dẫn trước kình địch Donald.
Trump của Đảng Cộng Hòa trong cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 11 tới.
Theo đó, trong cuộc thăm dò dư luận của Reuters và Ipsos vừa công bố đã cho thấy tín hiệu.
Đáng mừng cho chủ nhân Nhà Trắng đương nhiệm là ông Joe Biden. Đây là cuộc thăm dò ý kiến được thực
Hiện trong 5 ngày, chỉ với các cử tri đã đăng ký tham gia cuộc bỏ phiếu bầu cử tổng thống vào tháng 11.
Tới. 22% cử tri đã đăng ký cho biết họ vẫn chưa đưa ra quyết định lựa chọn ứng viên nào.
Đang nghiêng về lựa chọn một bên thứ ba hoặc là sẽ không bỏ phiếu.
Đáng chú ý, khoảng 41% số cử tri tham gia cuộc thăm dò ý kiến cho biết họ sẽ bỏ phiếu cho ông.
Biden nếu cuộc bầu cử được tổ chức vào thời điểm họ trả lời khảo sát.
Con số này.
Đối với cựu Tổng thống Trump là 37. Như vậy, khoảng cách ông Biden dẫn trước ông Trump là 4.
Cao hơn tỷ lệ 1% trong cuộc thăm dò cũng do Reuters thực hiện vào hồi đầu tháng 3 vừa qua.
Được biết, cuộc thăm dò này bao gồm phản hồi từ 833 cử tri đã đăng ký được khảo sát trực tuyến.
Trên toàn quốc. Sai số trong cuộc thăm dò này vào khoảng 4%. Cuộc đua vào chiếc ghế ông chủ Nhà Trắng.
Năm nay là cuộc tái đấu bầu cử Tổng thống Mỹ sau gần 70 năm và được dự báo sẽ là cuộc đua rất xít.
Trên thực tế, cả ông Biden và Trump đều đối mặt với những thách thức trong cuộc tái đấu năm nay.
Ông Trump phải ra tòa ở Manhattan vào ngày 15 tháng 4 tới để bắt đầu phiên tòa đầu.
Tiên trong bốn vụ án hình sự mà ông bị cáo buộc. Phiên tòa ở Manhattan liên quan đến cáo buộc ông.
Trump che đậy khoản thanh toán cho một nữ diễn viên khiêu dâm trước cuộc bầu cử tổng thống năm 2016.
Để đổi lấy sự im lặng của nữ diễn viên này về cáo buộc quan hệ tình dục. Ông Trump đã phủ nhận.
Cáo buộc này. Các phiên tòa khác liên quan đến cáo buộc ông Trump lật ngược thất bại trong cuộc.
Bầu cử năm 2020 hoặc cất giấu tài liệu mật sau khi rời nhiệm kỳ tổng thống vào năm 2021, ông Trump.
Cũng không nhận tội đối với mọi cáo buộc trên. Trong khi đó, thách thức của ông Biden bao gồm.
Những lo ngại về tuổi tác, cũng như những chỉ trích mạnh mẽ từ một bộ phận trong đảng Dân Chủ của ông.
Về việc ông ủng hộ cho cuộc chiến ở Israel ở Gaza. Một chi tiết đáng lưu ý trong cuộc thăm dò là ông Trump dẫn đầu trong số những người trả lời.
Có bằng đại học, trong khi ông Biden dẫn đầu trong số những người có bằng đại học.
Theo tờ The New York Times, ngày 9 tháng 4, trong thời gian chuẩn bị cho cuộc bầu cử năm hai nghìn.
Có nhiều cử tri trên khắp nước Mỹ được xác định là đảng viên Dân Chủ hơn là đảng viên Cộng Hòa.
Thế nhưng 4 năm sau nhiệm kỳ của Tổng thống Joe Biden, khoảng cách đó đã thu hẹp lại và cử tri Mỹ.
Hiện gần như được chia đều giữa hai đảng. Giới phân tích hiện đánh giá việc ông Trump.
Hay ứng cử viên Đảng Dân Chủ Joe Biden giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 11 tới, ngày.
Càng khó tiên lượng. Đến nay, trong khi đối thủ Joe Biden chưa từng đi chệch khỏi con đường tranh cử.
Truyền thống và nỗ lực hàn gắn những rạn nứt trong chính quyền của ông với giới trẻ.
Cử tri da đen và các đảng viên Dân Chủ đang bất mãn. Ông Trump vẫn luôn là một kẻ nổi loạn.
Nhiều hơn một lần, truyền thông chứng kiến những phát ngôn gây sốc hay những hành động đi ngược.
Lại với kiểu chính trị gia truyền thống. Cựu Tổng thống Donald Trump tự gọi mình là nạn nhân.
Của chiến dịch bôi nhọ chính trị, công khai phản đối công tố viên New York Alvin Bragg vì đã đưa ra.
Các cáo buộc hình sự chống lại ông. Scott Lucas, một giáo sư về chính trị quốc tế.
Cho biết, cuộc tranh luận về quyền phá thai có thể mang tính quyết định cuộc bầu cử năm 2024.
Chuyên gia này nhận định ông Trump đã bị đẩy vào tình thế phải đưa ra lập trường về quyền phụ nữ sẽ.
Là một trong những vấn đề quan tâm hàng đầu của cử tri. Đây có thể là một trong những vấn đề then.
Chốt quyết định cuộc bầu cử vào tháng 11. Trước đó, cựu Tổng thống Donald Trump.
Thành viên của Đảng Cộng Hòa đã đưa ra một số tuyên bố, thế nhưng chưa xác nhận hoàn toàn.
Khả năng nghiêng về quyết định cấm phá thai trên toàn quốc. Hồi tháng 1, ông Trump khẳng định tự.
Hào vì đã bổ nhiệm các thẩm phán tòa tối cao ra phán quyết lật ngược vụ kiện Roe v. Wade vào năm 2022.
Vụ án này mang tính bước ngoặt khiến Tòa án tối cao Mỹ cùng năm đó ra phán quyết lịch sử.
Xóa quyền nạo phá thai trên khắp nước Mỹ. Đây là mục tiêu phe bảo thủ trong Đảng Cộng.
Hòa đã vận động từ lâu. Sau phán quyết, hàng loạt bang do Đảng Cộng Hòa kiểm soát đã áp.
Đặt các biện pháp hạn chế mới với quyền phá thai, ảnh hưởng đến hàng chục triệu phụ nữ. Tuy vậy,
Phán quyết này mặt khác đã biến quyền phá thai trở thành vấn đề chính trị trong các cuộc bầu cử.
Tại Mỹ. Vấn đề này được cho là đứng sau màn thể hiện không được như mong đợi của Đảng Cộng hòa.
Trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ hồi năm 2022, đồng thời thúc đẩy chiến thắng của phe Dân chủ.
Trong hàng loạt cuộc bầu cử địa phương sau này. Đến nay, các cuộc thăm dò đều cho thấy hầu hết người.
Cho rằng việc phá thai là hợp pháp trong giai đoạn đầu của thai kỳ. Trong khi đó, các cuộc thăm
Giỏi trước cuộc bầu cử tổng thống năm 2024 đang rất xít sao, đồng nghĩa ông Trump có thể muốn.
Áp dụng quan điểm hòa giải để giành được nhiều phiếu bầu hơn. Ở một diễn biến khác, vừa qua,
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố chi tiết kế hoạch mới nhằm giảm nợ sinh viên.
Mang lại lợi ích cho ít nhất 23 triệu người dân nước này. Đây là động thái mới nhất của.
Tổng thống Biden trong nỗ lực tìm kiếm sự ủng hộ của các cử tri trẻ tuổi trong cuộc bầu cử cuối.
Năm nay. Cụ thể, trong chiến dịch vận động tranh cử tại bang Wisconsin, trung tây nước Mỹ.
Tổng thống Biden đã công bố 5 hành động lớn nhằm tiếp tục giảm nợ sinh viên, bao gồm việc xóa khoản.
Vay gốc và tiền lãi lũy kế lên 20.000 USD, không tính đến mức thu nhập hiện tại là bao nhiêu.
Ngoài ra, kế hoạch mới của ông Biden cũng bao gồm việc tự động xóa nợ cho những người đi vay.
Nếu họ đủ điều kiện tham gia một số chương trình xóa nợ. Những người đã trả nợ trong nhiều năm qua.
Những người tham gia các chương trình vay nợ giá trị thấp.
Hoặc đang gặp khó khăn. Tổng thống Biden khẳng định việc xóa nợ sinh viên có thể giúp thay.
Đổi cuộc sống và chính phủ sẽ không bao giờ ngừng hỗ trợ cho những khoản vay sinh viên.
Cho những người dân làm việc chăm chỉ. Sau khi lấy ý kiến người dân, kế hoạch này sẽ được.
Hoàn thiện và dự kiến áp dụng từ tháng 9 năm nay. Quyết định tiếp tục xóa nợ sinh viên của ông Biden.
Bất chấp sự phản đối dữ dội của Đảng Cộng Hòa và hành động ngăn chặn của Tòa án tối cao Mỹ nhằm.
Thu hút sự ủng hộ của tầng lớp cử tri trẻ tuổi và cấp tiến. Không dừng lại ở đó, nhằm nâng cao.
Uy tín đối với các cử tri trẻ tuổi, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đang chi 1.000 tỷ USD để.
Chống biến đổi khí hậu. Chiến lược này đầy rủi ro vì khí hậu chưa bao giờ là ưu tiên hàng đầu của.
Cử tri và không rõ liệu các chính sách về khí hậu có thể đảo ngược sự hoài nghi sâu sắc của nhiều.
Người trẻ đối với Tổng thống Biden hay không. Các cuộc thăm dò gần đây cho thấy sự ủng hộ của.
Giới trẻ đối với ông Biden đang giảm dần so với năm 2020. Trong một cuộc thăm dò cử tri ở
Bang sung yếu vào tháng 3. Kết quả cho thấy chỉ 3% cử tri từ 18 đến 34 tuổi coi biến đổi khí hậu là.
Vấn đề hàng đầu của họ. Trong khi đó, hầu hết đều bày tỏ sự quan tâm hơn đến nền kinh tế, lạm phát.
Hoặc nhập cư. Xu hướng này gần như phù hợp với cử tri ở mọi lứa tuổi. Những cuộc khảo sát khác cho
Thấy những người trẻ tuổi thường có quan điểm cho rằng việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu là.
Quan trọng hơn so với các cử tri lớn tuổi, ngay cả khi nhiều người không coi đó là ưu tiên hàng đầu.
Của họ. Các quan chức trong chính quyền của Tổng thống Biden cho biết khí hậu là một vấn đề kinh.
Tế và nguồn tài trợ cho vấn đề này sẽ tạo ra việc làm và ngành nghề mới cho nhiều cộng đồng.
Nhận định về cuộc đua này, hãng tin AP dẫn lời ông Biden, đảng viên Dân Chủ 84 tuổi.
Sống gần Los Angeles chia sẻ. Nếu Tổng thống Joe Biden tái đắc cử,
Tôi không muốn ông Biden phải được Quốc hội, có khả năng do Đảng Cộng hòa kiểm soát.
Chấp thuận để ban hành các chính sách nhằm làm chậm lại sự biến đổi khí hậu.
Ông Biden muốn các tổng thống có quyền đơn phương thay đổi chính sách và phân tích, nếu tổng thống.
Là một thành viên Đảng Dân Chủ, ông ủng hộ một nhiệm kỳ tổng thống mạnh mẽ. Nếu là Đảng Cộng Hòa,
Thì đấy không phải là ý kiến mà ông quá ủng hộ. Đáng chú ý, một cuộc thăm dò mới từ Trung tâm.
Nghiên cứu ý kiến công chúng cho thấy quan điểm của ông Biden khá phổ biến, mặc dù người Mỹ nói.
Rằng họ không muốn một tổng thống có quá nhiều quyền lực, nhưng quan điểm đó sẽ thay đổi nếu ứng.
Cử viên của đảng họ thắng cử tổng thống. Đó chính là quan điểm của các thành viên của cả hai đảng.
Mặc dù nó đặc biệt phổ biến hơn trong các đảng viên Cộng hòa.
Nhìn chung, chỉ có khoảng 2 trên 10 người Mỹ nói rằng việc tổng thống tiếp theo có thể thay đổi.
Chính sách mà không cần chờ đợi Quốc hội hay tòa án là một điều tốt. Trong khi có gần 6 trên 10 đảng.
Viên Đảng Cộng hòa nói rằng điều đó sẽ tốt cho một tương lai mà Tổng thống Donald Trump có thể.
Hành động đơn phương, thì chỉ khoảng 4 trên 10 đảng viên Đảng Dân Chủ cũng nói như vậy nếu ông Biden.
Tái đắc cử. Tâm lý này xuất hiện trong bối cảnh sự phân cực đang leo thang và là dấu hiệu cho thấy.
Công chúng Mỹ sẵn sàng xô đổ các ranh giới trong khuôn khổ chính trị đã duy trì nước Mỹ như một nền.
Dân chủ ổn định trong hơn 2 thế kỷ qua. Trong cuộc thăm dò, chỉ có 9% người Mỹ cho rằng hệ.
Hệ thống kiểm soát và cân bằng của quốc gia đang hoạt động cực kỳ tốt hoặc rất tốt. Xu hướng này xảy.
Ra sau khi Trump đưa ra lời thề sẽ hành động như một nhà độc tài vào ngày đầu tiên trong chính quyền.
Mới để đảm bảo an ninh biên giới và mở rộng hoạt động khoan dầu khí. Trong các cuộc thăm dò dư luận.
Tỷ lệ ủng hộ của cử tri dành cho các ứng viên chỉ chênh lệch khoảng vài phần trăm, cho thấy người.
Mỹ đang phân vân trước hai sự lựa chọn. Cử tri không hài lòng với chính quyền ông Biden trong các
Quyết sách nội bộ cũng như thái độ đối với cuộc chiến ở phía bên kia địa cầu. Nhưng sự lựa chọn.
Còn lại cũng không khả quan hơn bao nhiêu. Hiện tại, Mỹ vẫn theo chế độ đa đảng.
Nhưng gần như chỉ có Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa thay nhau nắm quyền thông qua các đợt bầu cử.
Bày tỏ sự thất vọng trước tình thế này, bà Paula Munoz, một người biểu tình cho rằng.
Người dân có quá ít sự lựa chọn. Trong cuộc đối đầu giữa hai ứng cử viên Donald Trump và Joe.
Biden, ý chí của cử tri đang dao động khiến kết quả của cuộc bầu cử tháng 11 tới vẫn còn là một ẩn số.
Thậm chí, ngay cả khi kết quả bầu cử được ấn định, nhiều cuộc biểu tình vẫn có khả năng xảy ra.
Trong trường hợp người Mỹ cảm thấy không hài lòng với các chính sách của Tổng thống.